Liên quan đến tình hình an ninh tại Pakistan, cảnh sát nước này đã thông báo bắt giữ gần 1.000 người biểu tình quá khích gây rối trật tự tại tỉnh Punjab.
Thông báo của báo chí về sở cảnh sát của tỉnh Punjab nêu rõ đã bắt giữ 954 người vi phạm pháp luật, 130 sĩ quan và nhân viên cảnh sát đã bị thương trong các cuộc đụng độ với người biểu tình.
Xe cảnh sát đã bị phóng hỏa, hơn 14 tòa nhà chính quyền địa phương bị cướp phá.
Biểu tình bùng phát trở thành bạo lực đã xảy ra tại nhiều địa phương của Pakistan sau khi ngày 9 tháng 5, cơ quan thực thi pháp luật nước này thông báo bắt giữ Thủ tướng Imran Khan bởi những liên quan đến cáo buộc tham nhũng trong thời gian tại nhiệm từ năm 2018 đến năm 2019.
Pakistan đang đối mặt với tình trạng thiếu ngoại tệ trầm trọng. Hiện nước này chỉ còn đủ ngoại tệ để chi trả hàng hóa nhập khẩu trong một tháng.
Trong khi đó, từ nhiều tháng nay, Quỹ tiền tệ quốc tế IMF đã chỉ.
Hoãn gói cứu trợ nước này.